hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Lượm đá truy đuổi, hai thanh niên yếu thế đã nhảy xuống kênh thoát thân.
Do không biết bơi nên anh Dương Văn Nhánh, 26 tuổi, quê Bình Định, bám vào đuôi phà.
Tuy nhiên vẫn bị nhóm kia đánh, khiến anh buông tay rồi chìm xuống kênh mất tích.
Thanh niên còn lại tên Lưu Văn Nhi, 26 tuổi, cùng Bình Định, bơi được qua bờ bên phía phường 7 quận 8 thoát được.
Ngay sau đó, anh Nhi được đưa về trụ sở công an để lấy lời khai làm rõ vụ việc.
Đến 21 giờ cùng ngày, lực lượng cứu hộ cứu nạn vẫn chưa tìm được nạn nhân bị mất.